Theo Sở Y tế Hà Nội, từ đầu năm đến nay, toàn thành phố ghi nhận 928 ca mắc sởi, tăng gấp 15 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Chỉ tính riêng trong tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2019, số ca mắc sởi trên địa bàn thành phố giao động từ 70 đến 80 ca một tuần, tuy nhiên chưa có trường hợp tử vong.
Trong đó có 235 trường hợp dưới 9 tháng tuổi và 283 trường hợp trên 15 tuổi.
Đây là các trường hợp có nguy cơ cao với bệnh sởi vì chưa đến tuổi tiêm chủng, hoặc người lớn thường có tỷ lệ tiêm vaccine phòng sởi thấp hơn độ tuổi từ 1 đến 15 tuổi.
Theo nhận định, dịch bệnh sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh sởi, ngành y tế khuyến cáo người dân cần chủ động trong việc vệ sinh môi trường khử khuẩn, nâng cao sức đề kháng của cơ thể, đồng thời đi tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng sởi theo quy định.